Sở Giao thông Vận tải tp Hcm cho biết, dự kiến trong năm nay sẽ triển khai thực hiện 70 dự án xây cầu, đường.
Nhằm tiếp tục kéo giảm ùn tắc giao thông, giảm tai nạn giao thông và phục vụ phát triển kinh tế xã hội trên địa bàn thành phố.
Cụ thể, năm 2019, ngành giao thông thành phố Hồ Chí Minh sẽ triển khai thực hiện khoảng 70 dự án giao thông đường bộ.
Trong đó có 45 dự án nâng cấp mở rộng, làm mới đường và 23 dự án nâng cấp xây dựng cầu.
Một số công trình đáng chú ý như hầm chui Mai Chí Thọ và cầu vượt Lương Định Của, quận 2.
Nút giao 3 tầng ở giao lộ Nguyễn Văn Linh, Nguyễn Hữu Thọ, quận 7, đường nối đại lộ Võ Văn Kiệt đến đường cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh Trung Lương.
Cầu vượt hai chiều tại nút giao ngã tư bốn xã, quận Bình Tân.
Trong số 23 cây cầu được nâng cấp xây mới, quận 9 chiếm nhiều nhất với 6 công trình, quận Bình Tân có 3 công trình, huyện Nhà Bè có 3 công trình.